Thành ủy thành phố Cần Thơ đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 72 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến dự và trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho tập thể ngành dân y Tây Nam Bộ thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Tại lễ kỷ niệm, Thành ủy Cần Thơ đã ôn lại lịch sử vẻ vang của Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
cách đây vừa tròn bảy mươi hai năm
Hai năm, phát huy tinh thần cách mạng tháng 8 cùng những thành tiệu đã đạt được trong thời gian qua.
Đảng bộ thành phố Cần Thơ đã định hướng phát triển thành phố đến năm 2020, tầm nhìn đến 2030.
Là thành phố văn minh, hiện đại, mang đặc trưng sông nước, cơ bản trở thành thành phố công nghiệp trước năm 2000.
Là trung tâm kinh tế xã hội, giáo dục, đào tạo và khoa học công nghệ.
Trung tâm y tế và văn hóa thể thao của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho tập thể ngành dân y Tây Nam Bộ thời kỳ kháng chiến chống Mỹ.
Thành ủy Cần Thơ cũng đã trao huy hiệu 30 năm, 50 năm tuổi Đảng.
Cho lãnh đạo và nguyên lãnh đạo các sở ban ngành trên địa bàn thành phố.